Trước bối cảnh tình hình căng thẳng tại Ukraine, ngày 24 tháng 2 vừa qua.
Thường trực Ban Bí thư đã có văn bản chỉ đạo, trong đó có yêu cầu về bảo hộ công dân Việt Nam tại Ukraine.
Vấn đề này nhận được sự quan tâm đặc biệt của lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta.
Chiều qua tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đã nghe Bộ Ngoại giao.
Và các cơ quan chức năng báo cáo về vấn đề này.
Sau khi nghe báo cáo, Chủ tịch nước đánh giá cao công tác nắm bắt tình hình.
Và tinh thần chủ động chuẩn bị các phương án tổ chức thực hiện bảo hộ công dân.
Hỗ trợ kiều bào Việt Nam tại Ukraine về nước nếu có nguyện vọng của Bộ Ngoại giao.
Và các bộ ngành cơ quan liên quan.
Chủ tịch nước nhấn mạnh Đảng, Nhà nước hết sức quan tâm đến công tác bảo hộ công dân Việt Nam tại Ukraine.
Chủ tịch nước nêu rõ tinh thần chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư.
Là không được để người dân Việt Nam trong vùng chiến sự bị thiệt mạng, bị thương.
Chính vì vậy, công tác bảo hộ công dân cần được đặc biệt quan tâm.
Cùng với đó là không để người dân trong quá trình di tản bị đói, lạnh.
Chủ tịch nước hoan nghênh chính phủ có kế hoạch tổ chức các chuyến bay miễn phí.
Đưa những trường hợp khó khăn và có nguyện vọng về nước.
Đối với những kiều bào ở lại thì phải được đại sứ quán và các cơ quan chức năng.
Đưa ra khỏi vùng chiến sự đến nơi an toàn.